Xin được chuyển sang những nội dung khác.
Thưa quý vị, tuyển sinh các trường công an năm 2023 có gì mới?
Phương thức tuyển sinh ra sao, chỉ tiêu như thế nào?
Điều kiện về sức khỏe, lý lịch ra sao?
Những nghĩa vụ quyền lợi của người học khi trúng tuyển vào các trường công an.
Tất cả đã được giải đáp cụ thể trong chương trình tư vấn tuyển sinh.
Được tổ chức tại trường Trung học phổ thông Trần Phú, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Chương trình do Cục Đào tạo Bộ Công an phối hợp với các trường đại học, học viện Công an tổ chức.
Nhằm định hướng nghề nghiệp cho các em học sinh.
Đặc biệt là khi kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông và tuyển sinh đại học cao đẳng đang đến rất gần.
Đã có rất nhiều câu hỏi như vậy được đưa ra trong buổi tư vấn tuyển sinh.
Chương trình đã thu hút được đông đảo phụ huynh và học sinh.
Đến từ nhiều trường trung học phổ thông khác nhau trên địa bàn thành phố Hà.
những cái ưu điểm rất là tốt và có những điều kiện và điều kiện để theo học rất tốt
Để có thể đạt được những cái mà kiểu trường đưa ra. Nghe tư vấn từ những trường như là Học viện An ninh và Học viện Cảnh sát Nhân dân thì.
Các trường đều có những cái ưu điểm rất là tốt và có những điều kiện và điều kiện để theo học rất tốt để tạo động lực cho bọn em thi vào các trường Học viện An ninh và Học viện Cảnh sát Nhân dân. Cục Đào tạo Bộ Công an cũng đưa ra thông tin.
Năm nay, bài thi đánh giá năng lực của Bộ Công an vẫn giữ ổn định như năm 2022.
và tiếp tục ổn định đến năm 2025.
Theo đó, bài thi gồm hai phần, trắc nghiệm và tự luận.
Trong đó phần trắc nghiệm gồm kiến thức các môn lý, hóa, sinh, lịch sử.
Địa lý, giáo dục công dân và ngoại ngữ.
Thời gian làm bài 90 phút.
Với phần thi tự luận, thí sinh được chọn một trong hai môn toán hoặc ngữ văn.
Với cách làm này, thí sinh sẽ được quyền lựa chọn môn thế mạnh của bản thân.
Cách tư vấn tuyển sinh trực tiếp này giúp các em học sinh tránh được nhiều sai sót.
Khi làm thủ tục đăng ký dự thi vào các trường Công an Nhân dân.
Nếu mà các trường công an không về trường.
Thì các em cũng phải tiếp cận với cái thông tin tuyển sinh qua các cách khác nhau.
Nhưng chắc chắn nó sẽ không gần gũi, nó không thân thiện.
Và nó sẽ không cởi mở bằng việc thông qua các thầy cô của các em ở trường phổ thông.
Cho nên chúng tôi rất mong muốn có những cái việc tư vấn tuyển sinh.
Tại các trường trung học phổ thông.
Thì tại điểm nào đó thì các em học sinh các vùng lân cận cũng sẽ đến.
Chúng tôi đưa những chuyên gia của các học viện, nhà trường Công an Nhân dân.
Đến tư vấn trực tiếp đối với sinh viên cũng như là phụ huynh học sinh.
Và thông qua đội ngũ giáo viên của nhà trường để có cái tuyên truyền.
Về công tác tuyển sinh Công an Nhân dân.
Đó là một hoạt động rất là cần thiết.
Và đây là buổi đầu tiên thì chúng tôi cho rằng trong thời gian tới.
Chúng tôi sẽ tổ chức những chương trình tư vấn tuyển sinh rộng rãi hơn.
Có lẽ là trong những cái buổi tuyển sinh đó, chúng tôi kết hợp kể cả những ứng dụng khoa học công nghệ.
Để phục vụ cho công tác tuyên truyền.
Dự kiến, kỳ thi đánh giá năng lực vào các trường công an diễn ra vào ngày 2 đến ngày 3 tháng 7.
Năm nay, tổng chỉ tiêu vào các trường công an là 2.000.
Ngoài xét tuyển dựa vào kết quả thi riêng và thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Các trường còn tuyển thẳng theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Và xét tuyển kết hợp chứng chỉ ngoại ngữ quốc tế tương đương từ 7.5 IELTS trở lên.